Ca phẫu thuật này thực ra thì cái khó là nó dính dạng bụng chậu bốn chân.
Vì tất cả những cháu bụng trận thì bụng chậu thì nó đều hở cái xương mu.
Và cái chuyện đóng lại cái xương mu để cho các cơ quan nó mới nằm đúng vị trí nó được.
Thì khó khăn bây giờ đang ở cái thì đó, đang làm cái thì đó.
Nếu đóng và anh em đã đục xương được một nửa rồi tôi mới.
Bác sĩ Nguyễn Trần Nam mới bắt cóc tôi xuống đây được.
Tại vì đã đục một nửa còn nửa nữa.
Xương chậu lại thì tất cả cơ quan nó sẽ nằm đúng vị trí.
Và các cháu rất có hy vọng là sống bình thường.
Đứng lên đi lại.
Cho đến thời điểm này, từ sáng đến giờ thì mọi cái gọi là thì mổ đó.
Nó diễn ra theo như dự tính.
Và chỉ đến cái thì đục xương này á.
Thì nó mới phải truyền máu thôi.
Còn trước đó là không có phải truyền máu.
Cũng như đã dự tính trước.
Và hiện giờ là đang tách hai bên cái khung chậu của hai cháu.
Để khép cái khung chậu lại.
Thì sẽ tiến hành cái nối đường niệu.
Và nối đường ruột.
Và đau bụng.
Sức khỏe của hai bé từ sáng đến giờ nó được luôn luôn ổn định.
Bởi vì các cái thì mổ đã diễn ra như đã thảo luận trước đây.
Theo như kế hoạch thì là ca mổ kéo dài khoảng 15 giờ. Không.
Ca mổ lúc đầu chúng tôi dự kiến là khoảng 12 tiếng.
Tức là đến khoảng 6 giờ.
Thì bây giờ là 3 giờ thì chắc cũng khoảng đó, khoảng 12 tiếng.
Thì có cái tiện lợi hơn.
Tiện lợi trước nhất là các anh chị đã thấy.
Đây là một bệnh viện rất hiện đại.
Đạt mức của thế giới.
Và trang bị cũng rất hiện đại.
Cũng đúng tầm mức thế giới, không có khó khăn như 32 năm trước.
Đó là cái điều khác biệt.
Và tôi có.